Thời điểm này, Công an xã Hòa Khánh Tây, Công an huyện Đức Hòa bắt đầu vào cuộc điều tra góc khuất về những vi phạm tại điểm mạo danh cơ sở tôn giáo để trục lợi. Nguyên nhân xảy ra vụ việc trên được xác định do bà Đoàn Thị Tuyết Mai, 50 tuổi, và chồng là ông Võ Văn Thắng, cùng ngụ quận Bình Tân, biết con gái Võ Thị Diễm My đã bỏ nhà trốn ở Tịnh Thất Bồng Lai.
Ông bà xuống nơi này gặp con một số lần, đưa về không thành.
Quá bức xúc vì bị nhóm giả danh tu sĩ được cho là dụ dỗ con gái.
Ngày 24 tháng 10 năm 2019, gia đình bà Mai cùng hàng xóm khoảng 50 người đến tỉnh thất Bồng Lai quyết tâm tìm con gái.
Người nhà bà Mai không tìm thấy Diễm My đã xảy ra xô xát với những người trong Tỉnh thất Bồng Lai.
Liên quan vụ việc, Công an tỉnh Long An đã vào cuộc điều tra và xác định nơi này là nhà riêng của bà Cao Thị Cúc.
Hơn 10 năm trước, bà Cúc từ thành phố Hồ Chí Minh xuống khu vực xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa mua đất làm nhà.
Người phụ nữ này đưa nhiều tượng Phật về nhà, biến nơi này thành cơ sở thờ tự bất hợp pháp.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An khẳng định nơi này không phải là cơ sở Phật giáo.
Năm 2015, ông Lê Tùng Vân, sinh năm 1932, cùng một số con cháu từ thành phố Hồ Chí Minh về đây sống với bà Cúc.
Qua điều tra vào thời điểm này, công an xác định hộ bà Cúc có 8 trẻ em.
Trong đó có 6 trẻ sống với mẹ ruột và 2 trẻ được nhận nuôi.
Ngoài ra nơi này còn có một số thanh thiếu niên khác như Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên.
Lê Thanh Trùng Dương và Lê Thanh Nhị Nguyên, Lê Thanh Huyền Trân.
Trong thời gian sống tại đây, Lê Tùng Vân đã phân công vai trò, nhiệm vụ cho nhiều người viết kịch bản.
Tập hát, tạo tài khoản trên mạng xã hội Facebook và YouTube như Năm Chú Tiểu, Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Nhất Nguyên Hoàn Nguyên Official, Nhị Nguyên Thiền Am bên bờ vũ trụ để đăng các video, bài viết về những hoạt động, sinh hoạt của nhóm.
Thông qua các tài khoản Facebook, YouTube, nhóm người trong Tỉnh thất Bồng Lai đã lợi dụng danh nghĩa nuôi trẻ mồ côi.
Để kêu gọi lòng tốt của mọi người trong và ngoài nước giúp đỡ nhằm trục lợi cá nhân, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, dư luận xã hội.
Đồng thời, năm 2022, trong một buổi livestream của bà Nguyễn Phương Hằng, CEO khu du lịch Đại Nam Bình Dương, xuất hiện một người giới thiệu tên Lê Thanh Minh Tùng.
Công bố những điều sốc về ông Lê Tùng Vân và Tịnh Thất Bồng Lai.
Anh Tùng công bố mình là sản phẩm của ông Vân và một người cận huyết. Anh cũng cho hay từng bị ông Vân đối xử tàn độc trong nhiều năm.
Chịu không nổi, anh đã bỏ nhà đi bụi và ra ở riêng.
Quá bức xúc với hành vi trái luân thường đạo lý của cha mình, anh Tùng đã phơi bày sự thật lên cộng đồng mạng.
Trong thời gian này, Công an tỉnh Long An cũng tiếp nhận đơn tố giác từ một số người về việc các cá nhân trong Tịnh thất Bồng Lai có quan hệ bất chính.
Tuy nhiên, công an đã tạm đình chỉ điều tra do chưa có kết quả giám định ADN của những người tại đây.
Theo kết luận điều tra của Công an tỉnh Long An, từ năm 2019 đến năm 2021, ông Vân có vai trò chủ mưu đã chỉ đạo Lê Thanh Hoàng Nguyên.
Lê Thanh Nhất Nguyên lập hai tài khoản YouTube Năm Chú Tiểu, Thiền Am bên bờ vũ trụ và Nhất Nguyên Hoàn Nguyên Official để đăng tải nhiều video.
Trong đó các video phim hài chiếu rạp mùa dịch 2021, Vùng đất huyền bí, Năm chú tiểu thách thức danh hài do ông Vân và các bị can biên soạn.
Gian dựng, diễn xuất, có lời nói xuyên tạc đạo lý Phật giáo, xúc phạm danh dự cá nhân Thượng tọa Thích Nhật Từ.
Trụ trì chùa Giác Ngộ tại tp hcm.
Liên quan đến việc nhiều người kéo đến trụ sở công an huyện Đức Hòa tìm Võ Thị Diễm My, Nhất Nguyên đã dùng điện thoại ghi hình sự việc.
Sau đó đăng lên kênh Nhất Nguyên Hoàn Nguyên Official với nội dung xuyên tạc công an huyện bắt cóc cô gái tên Diễm My.
Những người còn lại tham gia diễn xuất, phát trực tiếp các video có nội dung sai sự thật, xúc phạm danh dự người khác.
Ngoài ra, cơ quan điều tra xác định nhóm người này còn đăng hai video có nội dung xúc phạm, xuyên tạc giáo lý Phật giáo.
Xúi giục mọi người không tôn trọng giáo lý và pháp luật. Hành vi của họ là cố ý xâm phạm đến cơ quan nhà nước, tổ chức tôn giáo và cá nhân.
Trong đó Lê Tùng Vân đóng vai trò cầm đầu, các bị can khác là người giúp sức.
Ngày 3 tháng 1 năm 2022, căn cứ hành vi sai phạm của những người tạm trú, sinh sống tại hộ bà Cao Thị Cúc.
Cơ quan an ninh điều tra Công an huyện Đức Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Ngày 4 tháng 1 năm 2022, nhận được tin báo của nhân dân về việc các đối tượng nhận tiền quyên góp từ thiện có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Đức Hòa đã tổ chức bắt quả tang và khám xét tại hộ bà Cao Thị Cúc.
Trên cơ sở dữ liệu thu thập được, ngày 5 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với bốn người đang sinh sống tại tỉnh thất Bồng Lai, gồm Lê Tùng Vân, sinh năm 1932, Lê Thanh Hoàn Nguyên, sinh năm 1990, Lê Thanh Nhất Nguyên, sinh năm 19.
Và Lê Thanh Trùng Dương, sinh năm 1995, về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Công an cũng bắt tạm giam với ba bị can gồm Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên.
Và Lê Thanh Trùng Dương. Riêng bị can Lê Tùng Vân bị áp dụng biện pháp ngăn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đến ngày 12 tháng 5 năm 2022, Công an tỉnh Long An tiếp tục khởi tố bị can, bắt tạm giam bà Cao Thị Cúc, sinh năm 1965.
Chủ tỉnh thất Bồng Lai cùng tội danh trên.
Thưa quý vị, sau thời gian điều tra mở rộng, Công an tỉnh Long An vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Lê Tùng Vân, sinh năm 1932, ngụ ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Để điều tra làm rõ về hành vi loạn luân. Được biết trước đó, thấy ông nội đã làm đơn xin tạm hoãn thi hành án.
Vì lý do tuổi cao, sức khỏe yếu và đã được tòa án chấp thuận.
Sáng 20 tháng 7 năm 2022, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, Long An mở phiên sơ thẩm xử Lê Tùng Vân cùng 5 đồng phạm.
Ngụ tại Tỉnh thất Bồng Lai về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Hội đồng xét xử xác định từ năm 2019 đến năm 2021, ông Vân đã chỉ đạo Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên.
Lập tài khoản YouTube Năm Chú Tiểu Thiền Am Bên Bờ Vũ Trụ và Nhất Nguyên Hoàn Nguyên Official.
Cả nhóm có 5 clip dàn dựng, quay phim diễn xuất, đăng các video có lời nói xuyên tạc giáo lý Phật Pháp.
Xúc phạm uy tín công an huyện Đức Hòa, xúc phạm danh dự cá nhân Thượng tọa Thích Nhật Từ.
Hành vi của các bị cáo ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh địa phương, phạm tội nhiều lần, đủ chứng cứ để chứng minh.
Các bị cáo phạm tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo khoản 2 điều 331 Bộ luật hình sự.
Hội đồng xét xử cho rằng cần cách ly bị cáo Lê Tùng Vân và các bị cáo ra khỏi xã hội một thời gian để răn đe phòng ngừa hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên bị cáo Lê Tùng Vân 5 năm tù, Lê Thanh Hoàn Nguyên 4 năm tù, Lê Thanh Nhất Nguyên 4 năm tù.
Lê Thanh Trùng Dương 4 năm tù, Lê Thanh Nhị Nguyên 3 năm 6 tháng tù, Cao Thị Cúc 3 năm tù.
Đến ngày 19 tháng 4 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An tiếp tục ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Lê Tùng Vân, sinh năm 1932, ngụ ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa để điều tra làm rõ về hành vi loạn luân.
Việc khởi tố được đưa ra khi cơ quan điều tra xác định Lê Tùng Vân quan hệ bất chính với con ruột sống trong hộ bà Cao Thị Cúc ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ Đặng Văn Cường cho biết, việc cơ quan điều tra tiếp tục khởi tố Lê Tùng Vân về tội loạn luân sau khi đã xử lý ông này về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân là điều không bất ngờ, bởi trước đó, qua nguồn tin tố giác về hành vi có dấu hiệu loạn luân của ông Vân, cơ quan an ninh điều tra đã thụ lý điều tra.
Theo quy định của pháp luật, hình phạt cao nhất của tội danh này có thể tới 5 năm tù.
Với việc bị khởi tố thêm tội loạn luân, thầy ông nội Lê Tùng Vân sẽ đối diện hình thức xử lý như thế nào?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.